Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký quy chế phối hợp giữa Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Bộ Quốc phòng.
Về công tác tạm giữ, tạm giam, giám định và điều tra kỹ thuật hình sự.
Trong thời gian qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã nhận được sự phối hợp chặt chẽ của Bộ Quốc phòng.
Trong việc thực hiện chức năng trong công tác tạm giữ, tạm giam, giám định và điều tra kỹ thuật hình sự.
Trước yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Bộ Quốc phòng.
Đã xây dựng nội dung quy chế phối hợp giữa hai ngành về công tác tạm giữ, tạm giam, giám định và điều tra kỹ thuật hình sự.
Quy chế được xây dựng gồm 3 chương 10 điều.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng để đảm bảo thực hiện tốt công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Nhằm cụ thể hóa các quy định của pháp luật và đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.